Trong 3 ngày từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 6, Đảng bộ huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ tư, nhiệm kỳ
Đây là đảng bộ trên cơ sở được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk chọn tổ chức đại hội điểm bầu trực tiếp chức danh bí thư cấp ủy.
Với tinh thần dân chủ đoàn kết đổi mới, 268 đại biểu đại diện cho 4.065 đảng viên trong toàn đảng bộ huyện Chư Quynh đã bầu trực tiếp chức danh bí thư huyện ủy nhiệm kỳ.
Kết quả đồng chí Lê Thái Dũng với số phiếu tín nhiệm đạt 100% được đại hội tiếp tục bầu giữ chức bí thư huyện ủy nhiệm kỳ.
Đây là đại hội của sự đoàn kết, thống nhất toàn diện, xứng đáng với chủ đề của nhiệm kỳ mới mà Đảng bộ huyện Chư Kuin đã đề ra, phát huy trí tuệ, đoàn kết và dân chủ, huy động mọi nguồn lực xây dựng huyện Chư Kuin phát triển, sớm trở thành huyện khá của tỉnh Đắk Lắk.